Kính chào quý vị và các bạn.
Sau chuỗi ngày nắng nóng kéo dài, đến đêm hôm qua và sáng sớm nay.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén với quá trình hội tụ gió.
Nên ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to kèm rông mạnh.
Dự báo từ đêm nay cho đến hết ngày 25 tháng 6.
Khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa sẽ tiếp tục có mưa vừa mưa to kèm tố lốc mạnh.
Lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Do có mưa nên mức nhiệt tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 25 đến 34 độ.
Từ ngày 26, khi mưa giảm và vùng áp thấp nóng phát triển trở lại thì nền nhiệt sẽ tăng nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông trên diện rộng đến ngày 25 tháng 6.
Với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm, có nơi cao hơn.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh.
Cũng như lũ quét sạt lở đất rất nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực trong 2 ngày tới không cao, trưa chiều giao động từ 31 đến 35 độ.
Và cũng từ ngày 26, khi mà vùng áp thấp hoạt động mạnh trở lại thì nền nhiệt sẽ tăng dần.
Sự suy yếu tạm thời của vùng áp thấp nóng phía Tây chỉ giúp cho nền nhiệt ở Trung Bộ giảm.
Chứ chưa kết thúc nắng nóng ở khu vực này.
Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây vẫn có nơi ở mức 39 độ.
Từ ngày 26, cùng với sự phát triển.
Của vùng áp thấp nóng phía Tây, nắng nóng sẽ gia tăng thêm và còn kéo dài.
Nên người dân cần chủ động phòng tránh nguy cơ xảy ra hỏa hoạn do trời nắng mạnh.
Nền nhiệt tăng cao và độ ẩm không khí giảm thấp gây ra.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Vẫn có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ trưa chiều.
giao động trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Phần phía bắc của khu vực có nơi cao hơn và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Về chiều tối, khu vực vẫn có thể xảy ra mưa rông nhiệt.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Do vậy mà thời tiết không có sự biến đổi đáng kể.
Trời có nắng vào ban ngày và mưa rông xuất hiện vào chiều tối.
Trong cơn rông, bà con cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm tại đây sẽ giao động từ 21 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ.